Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu Bộ Công an vừa có văn bản gửi Ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu phối hợp cung cấp các tài liệu liên quan đến việc chi tiền hỗ trợ cho người nghèo, người khó khăn trong đợt dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố. Hiện.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu Bộ Công an đang điều tra xác minh việc chi tiền thực hiện một số chế độ chính sách đặc thù phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19, hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi dịch trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu Bộ Công an đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo các sở ban ngành liên quan cung cấp hồ sơ tài liệu như kết quả thực hiện đến nay về chế độ chính sách đặc thù công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn, kết quả thanh tra đối với việc thực hiện chế độ chính sách hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19, các sai phạm đã phát hiện, kết quả xử lý.
cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu bộ công an đề nghị chủ tịch ubnd tp hcm chỉ đạo các sở ban ngành liên quan kết quả thực hiện đến nay về chế độ chính sách hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín trên địa bàn kết quả thanh tra đối với việc thực hiện chế độ chính sách hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín